Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành lập hồ sơ xử lý hai đối tượng về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông đã phát hiện hai ghe gỗ do Nguyễn Minh Đức và Ngô Trường Sơn điều khiển đang vận chuyển khoảng 31 mét khối cát.
Tại thời điểm kiểm tra, những người này không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Thời điểm những tháng đầu năm, dịch bệnh trên gia súc gia cầm tại các tỉnh miền Trung đang diễn biến hết sức phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Trị đã phát hiện một vụ vận chuyển gia súc không có kiểm dịch thú y.
Chiều ngày 16 tháng 2 năm 2022, quốc lộ 1A đoạn qua huyện Hải Lăng, lực lượng chức năng đã kiểm tra và phát hiện.

Ông Mai Văn Tuyến điều khiển đang có hành vi vận chuyển 32 con lợn không thực hiện kiểm dịch thú y.
Số lợn này do đối tượng thu mua trên địa bàn tỉnh Quảng Trị và đang vận chuyển vào tỉnh Thừa Thiên Huế để tiêu thụ.
Thưa quý vị, xăng dầu là mặt hàng dự trữ chiến lược đặc biệt quan trọng, có tác động lớn đến đời sống của người dân cũng như nền kinh tế.
Những ngày qua thì khi hàng loạt cửa hàng xăng dầu các tỉnh phía Nam treo biển tạm ngừng bán vì hết hàng.
Hay một số cửa hàng phía Bắc cũng cắt ngắn thời gian phục vụ đã khiến cho nhiều người.
Không khỏi bất ngờ, sự việc này cần được nhìn nhận nghiêm túc và có giải pháp giải quyết tận gốc vấn đề.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Mấy ngày qua, hàng loạt cây xăng tại địa bàn tỉnh An Giang đã treo biển hết hàng hoặc đóng cửa như thế này.
Tình trạng này còn xảy ra ở nhiều tỉnh thành khác như Sóc Trăng, Tiền Giang, Long An, Cần Thơ.
Còn ngay tại Hà Nội, anh Trần Mạnh Dũng cũng bất ngờ khi đi đổ xăng sau những ngày nghỉ Tết.
Anh thấy cửa hàng treo biển bán hàng theo giờ.
Thị trường thì mấy.
Hôm trước thì nhiều cây xăng là đóng cửa cho nên là tài xế đi mua là rất khó khăn.
Đây là một trong những tình trạng mà hiện nay thì nó mới xuất hiện.
Tuy nhiên, nếu mà để tình trạng này kéo dài thì nó ảnh hưởng rất là lớn đến cái quá trình hoạt động của các cái doanh nghiệp.
Cũng như là đến những cái ảnh hưởng đến cái sinh hoạt đời sống hàng ngày.
Vì cái xăng dầu nó là một cái mặt hàng cực kỳ quan trọng và rất là thiết yếu và không thể thiếu được.
Nên rất cần có cái sự điều chỉnh, sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Để có một.
Có một cái sự thay đổi làm sao để quá trình mà sau này không có những cái hiện tượng này xảy ra.
Thị trường xăng dầu trong nước liên thông với thị trường thế giới.
Nguồn cung, giá cả cũng không nằm ngoài biến động chung.
Tuy nhiên, thời gian qua, thị trường trong nước bị ảnh hưởng bởi tình trạng đứt gãy nguồn cung.
Do nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn đang trong tình trạng khó khăn về tài chính.
Từ đó có hiện tượng lợi dụng tình hình để găm hàng, chờ nâng giá, trục lợi gây khủng hoảng.
Bên cạnh đó là do giá xăng dầu thế giới tăng cao.
Chưa kể, một số doanh nghiệp lớn như Petrolimex, PVOil có thể tiếp cận thị trường nhập khẩu thuận lợi.
Nhiều doanh nghiệp nhỏ lại tiếp cận nhập khẩu khó khăn.
Dẫu sao đó, đây cũng cho thấy có một cái thông điệp đằng sau.
Có một cái lời cảnh báo về một cái cơ chế đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Đặc biệt là cái cơ chế mà kiểm soát để tránh những việc lạm dụng tạo ra những cái gọi là thiếu ảo.
Và trục lợi vì lợi ích nhóm.
Mới đây, sau cuộc họp khẩn của Bộ Công Thương với thông điệp.
Truy đến cùng việc kêu thiếu xăng dầu, hiện tượng này cũng đã có những chuyển biến.
Xăng dầu là ngành kinh doanh có điều kiện, không phải ai cũng có thể nhảy vào làm nhà phân phối.
Quyền lợi phải đi kèm với trách nhiệm.
Không thể lời thì bán, khó khăn thì né.
Vấn đề đặt ra ở đây là câu chuyện ổn định thị trường xăng dầu, giữ vững an ninh năng lượng quốc gia.
Chúng tôi đề nghị là Ủy ban vốn chỉ đạo.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam tiến hành đàm phán với các cái bên liên quan.
Trong cái liên danh của nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Để có cái hoạt động ổn định hơn trong thời gian tới.
Và phải bảo đảm cam kết nguồn cung cho các cái doanh nghiệp bán lẻ.
Và các thương nhân phân phối như đã cam kết.
Trường hợp mà không bảo đảm được thì anh cũng phải chủ động thông báo.
Và phải.
Chịu trách nhiệm về mặt vật chất.
Chịu trách nhiệm theo quy định của pháp luật.
Để không làm thiệt hại cho những cái doanh nghiệp mà có quan hệ thường xuyên.
Những doanh nghiệp bán lẻ các sản phẩm của nhà máy này.
Và đồng thời cũng không gây ra cái xáo trộn của thị trường xăng dầu.
Trước hết chúng tôi cho rằng là đối với cái xăng dầu.
Thì vẫn đang là một cái lĩnh vực mà nhà nước quản lý.
Và được coi là một mặt hàng thiết yếu phục vụ đời sống và sản xuất.
Nên cái việc mà chúng ta thường xuyên rà soát các cơ chế chính sách.
Chỉnh sửa nó là cần thiết.
Chúng ta có cái việc mà có những cái thay đổi.
Về sản xuất, về kinh doanh.
Thì về phía Bộ Công Thương cũng phải là người chủ động.
Yêu cầu các cái đầu mối xăng dầu.
Chuẩn bị cái nhập khẩu, chuẩn bị các cái yêu cầu khác.
Và đặc biệt là cái khâu truyền thông.
Phải làm nó tương đối rõ ràng.
Để từ đó tất cả các doanh nghiệp trong một cái ngành nghề lĩnh vực nào đó.
Người ta đều nắm được rằng những cái thay đổi đó.
Nó tác động thế nào và chúng ta cần xử lý ra sao.
Để họ chủ động trong cái việc mà ứng phó.
Thì nếu mà như vậy thì cái đợt vừa rồi nó không.
Có cái chuyện là các cái doanh nghiệp lại cứ treo biển.
Là dừng bán hay là giảm cái thời hạn bán.
Thì rõ ràng nó ảnh hưởng đến cái tâm lý.
Cũng như ảnh hưởng đến cái hoạt động của cái kinh doanh xăng dầu.
Trong bối cảnh nhu cầu về nhiên liệu ngày càng tăng.
An ninh năng lượng còn nhiều thách thức.
Nhất là khi nguồn cung xăng dầu trong nước còn phụ thuộc vào thị trường thế giới.
Do đó, đòi hỏi Việt Nam cần phải có giải pháp linh hoạt, chủ động.
Trước những biến động của thị trường.
Bảo đảm ổn định chuỗi cung ứng trong mọi tình huống.
Công an tỉnh Yên Bái thông tin quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Xảy ra tại huyện Văn Chấn vào ngày 16 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với bị can Nông Ích Chấn.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án, Công an tỉnh Yên Bái cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Trần Quốc Dương, công chức địa chính xã Phù Nham, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Trần Đăng Khôi, Chủ tịch Hội Nông dân huyện Văn Chấn.
Và Trần Đăng Khánh, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Văn Chấn.
Quá trình điều tra xác định, trong quá trình khảo sát, mua bán, chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Để công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư thương mại Thiên Hà thực hiện dự án trang trại nuôi lợn công nghệ cao.
Kết hợp trồng rừng sản xuất tại thôn Suối Quẻ, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn.
Nay thuộc thị xã Nghĩa Lộ từ năm 2019 đến năm 2020.
Ba bị can đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao làm trái công vụ với mục đích vụ lợi.
Chỉ vì mâu thuẫn với vợ, đối tượng Trần Văn Viên.
Sinh năm 1992, chú xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã mang đứa con nhỏ chỉ mới 5 tuổi ra thả xuống sông Trường Giang.
Sau gần 6 tiếng đồng hồ, thi thể của cháu bé mới được tìm thấy.
Công an xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam sáng nay cho biết.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé sinh năm 2017 vào khoảng 1 giờ sáng cùng ngày.
Thông tin ban đầu, vào lúc 19 h 30 phút tối ngày hôm qua 16 tháng.
2, Trần Văn Viên là bố của cháu bé đã mang con.
Ra khu vực cầu cảng gần bến phà Tam Hải rồi thả xuống sông Trường Giang.
Tiếp nhận tin báo, công an xã Tam Hải nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm cháu bé.
Sau đó công an xã Tam Hải đã tạm giữ Trần Văn Viên và bàn giao đối tượng.
Cho công an huyện Núi Thành, công an tỉnh Quảng Nam điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Bước đầu Viên khai nhận do có mâu thuẫn với vợ nên trong lúc không kiểm chế được.
Đã mang con gái thả xuống sông Trường Giang.
Thưa quý vị, ngày 17 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang truy xét hai đối tượng đã dùng súng bắn vào xe hơi của một Việt kiều.
Xảy ra tại địa bàn vào khuya ngày 16 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 h ngày 16 tháng 2, đã có hai người đi xe máy.
Đến trước khu đất ấp 5A xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, tp hcm.
rồi bắn nhiều phát súng vào xe ô tô mang biển kiểm soát 68A mười chín.

Thời điểm nổ súng trong ô tô không có người nên may mắn không ai bị thương.
Tại hiện trường nhiều vỏ đạn vương vãi trên đường.
Được biết chiếc xe bị bắn là của gia đình ông Phan Văn Ba, 69 tuổi, Việt kiều Mỹ.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh phối hợp cùng đơn vị chức năng.
Có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc.
Tại hiện trường, lực lượng công an ghi nhận ba lỗ thủng trên thân ô tô.
Và thu giữ một số đầu đạn.
Bước đầu nhà chức trách xác nhận nguyên nhân vụ việc.
Xuất phát từ việc tranh chấp khu đất tại địa điểm trên.
Cũng trong ngày 17 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh cho biết.
Đang phối hợp cùng với đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Đã khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét vụ nhóm thanh niên.
Truy sát nhau khiến cho bốn người thương vong.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 16 tháng 2, một nhóm thanh niên mang theo hung khí hỗn chiến.
Ở khu vực giao lộ đường Phạm Văn Đồng, Phan Văn Trị.
Thời điểm này, nhân viên quán karaoke trên đường Phan Văn Trị.
Phường 11 quận Bình Thạnh, tp hcm.
Đang dọn dẹp chuẩn bị đóng cửa thì một thanh niên bị thương nặng.
Chạy đến kêu cứu, xin lên lầu để trốn việc bị truy sát.
Sau đó một nhóm thanh niên cầm hung khí truy tìm người này nhưng không thấy.
Nhân viên quán karaoke nói không có người cần tìm ở đây.
Nhưng nhóm này chửi bới.
Ít phút sau, nhóm thanh niên cầm nhiều loại hung khí.
Như mã tấu, ba chỉa, dao kiếm tự chế.
xông vào tấn công các nhân viên quán karaoke.
Thế vậy nam quản lý quán ra can ngăn thì bị chém vào cổ.
Một nam nhân viên khác chạy tới thì bị nhiều đối tượng đâm gục ngay tại chỗ.
Vụ việc còn khiến một khách của quán bị chém trúng tay.
Một khách khác bị chém vào phần đầu nhưng may mắn không bị thương.
Vì đang đội mũ bảo hiểm.
Sau khi gây án, nhóm thanh niên bỏ chạy khỏi hiện trường.
Nam nhân viên bị đâm gục được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Cơ quan chức năng đang vào cuộc điều tra.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định khởi tố.
Tạm giam 7 đối tượng có liên quan đến vụ án đòi nợ, bắt giữ người trái pháp luật.
Bảy đối tượng gồm Lương Minh Lộc, Hồ Văn Chánh, Nguyễn Phạm Minh Hoàng, Lê Nhật Nam, Nguyễn Phúc Thịnh, Hoàng Hồng Phúc.
Có tuổi đời từ 20 đến 35, cùng ngụ huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Và Nguyễn Phước Cường sinh năm 1992, ngụ huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Quá trình điều tra ban đầu cho biết Phạm Hoàng Nam, sinh năm 1991, ngụ xã Tân Kiều, huyện Tháp 10.
Có nợ nhóm đối tượng trên khoảng 160 triệu đồng nhưng chưa trả.
Nên ngày 6 tháng 12 năm 2021, tại một quán cà phê nơi giáp ranh thị trấn Mỹ An và xã Mỹ Đông, huyện Tháp 10.
Nhóm đối tượng đã dùng tay và ghế nhựa đánh và ép Nam điện thoại cho người nhà.
Mang số tiền 200 triệu đồng trả bọn chúng.
Không đáp ứng được yêu cầu của chúng đặt ra, Nam đã bị nhốt vào một phòng trọ trên địa bàn thị trấn Mỹ An.
Sau khi tìm cách trốn thoát, Nam đã đến công an huyện Tháp 10 trình báo.
Với hành vi côn đồ xem thường pháp luật, bảy đối tượng đã bị khởi tố bắt giam.
Vụ án là một bài học đắt giá dành cho những ai có hành vi khống chế, đe dọa tính mạng, bắt giữ con nợ.
Để ép buộc người thân phải trả nợ đều phải bị xử lý hình sự.
Ngày 17 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân tử vong của ba người đàn ông.
Dưới hồ Suối Đá thuộc xã Thuận Hòa, huyện Hàm Thuận Bắc.
Các nạn nhân là Phạm Hoàng Hải, 27 tuổi, Tống Nhà, 37 tuổi, Nguyễn Văn Vàng, 22 tuổi.
Cả ba ở gần nhà nhau và đều có mối quan hệ họ hàng.
Trước đó vào trưa hôm qua, ba người này rời khỏi nhà và được cho là đi chài cá.
Đến chiều không thấy về, gia đình đi tìm và phát hiện hai xe máy cùng các vật dụng ở hồ suối đá.
Sau khi mò tìm dưới hồ nhưng không thấy thì sáng nay ba thi thể nổi lên.
Các vị trí này cách bờ hồ không xa. Công an đã khám nghiệm hiện trường, tìm nhân chứng.
Và cho xuồng máy chạy quanh khu vực tìm các vật chứng liên quan.
Đồng thời trưng cầu khám nghiệm tử thi để làm rõ vụ việc.
Công an tỉnh Bình Phước hiện đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giữa xe khách và một xe máy.
Khiến cho một người chết, một người bị thương xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố 1.
Phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ sáng ngày 17 tháng 2, xe khách dường nằm lưu thông.
Trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn ngã ba giao nhau giữa quốc lộ 14 và đường Nguyễn Văn Trỗi.
Thuộc khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Bất ngờ xảy ra tai nạn với xe máy do một nam thanh niên điều khiển chở theo bé trai 15 tuổi.
ngụ phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài đang lưu thông qua đường.
Vụ va chạm khiến xe máy bị xe khách cuốn vào gầm kéo hàng chục mét.
Bé trai bị tử vong tại chỗ, còn nam thanh niên điều khiển xe máy bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe máy biến dạng dưới gầm xe khách, xe khách hư hỏng phần trước.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước phối hợp công an thành phố Đồng Xoài.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, với sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng, đặc biệt là lực lượng.
Cảnh sát giao thông toàn tỉnh trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thời gian vừa qua, với nhiều giải pháp quyết liệt và đồng bộ, tai nạn giao thông.
Trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận đã giảm sâu cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Thuận, toàn tỉnh xảy ra 3 vụ tai nạn.
Giao thông làm chết 2 người, bị thương một người. So với cùng kỳ năm 2021 giảm 8 vụ, 7 người chết và 4 người bị thương.
Để đạt được những kết quả đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Tập trung vào các địa bàn trọng điểm, phối hợp với các lực lượng địa phương ngăn chặn tình trạng số thanh.
Thiếu niên điều khiển xe mô tô, xe máy chạy tốc độ cao, gây mất an toàn giao thông.
Tạo điều kiện cho nhân dân đi lại được an toàn.
Qua đó đã tổ chức 317 ca tuần tra kiểm soát với 1.143 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Qua đó đã phát hiện lập biên bản 146 trường hợp vi phạm, tạm giữ nhiều mô tô trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Do ảnh hưởng của đợt dịch Covid-19, cái sự là tham gia giao thông trong thời gian dịch thì hạn chế.
Sau dịch thì sự trở lại hoạt động bình thường, linh hoạt, ứng phó để mà thúc đẩy cái cuộc sống, rồi thúc đẩy quan hệ kinh tế, dẫn đến thì cái tình hình mà trước, trong, đặc biệt là sau Tết Nguyên đán.